hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh viện bị quá tải. Thông tin chi tiết xin được gửi đến quý vị ngay sau đây. Bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19 đa tầng Tân Bình chỉ có khoảng 10 bác sĩ mỗi tua trực ở tầng 3, chăm sóc cho gần 200 bệnh nhân nặng, hồi sức. Một số bệnh viện đã phải đề xuất tăng cường thêm nhân lực.
Ca nặng tăng cao ngoài dự báo.
Theo bác sĩ Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID-19 đa tầng Tân Bình, lượng bệnh nhân nhập về tăng lên từ giữa tháng 10 đến nay, cao điểm nhất là 2 tuần qua.
Mỗi ngày, bệnh viện đang nhận khoảng 70 đến 100 ca nhiễm COVID-19, trải đều ở 3 tầng, tầng nhẹ, trung bình và bệnh nặng. Đáng chú ý, riêng nhóm bệnh nhân nặng chiếm từ 10 đến 20 ca trong ngày, giai đoạn đầu tháng 10 chỉ dưới 10 ca nặng trên một ngày.
Tại khu bệnh nặng tầng 3 hiện có một máy ECMO, 2 máy lọc máu và 10 máy lọc thận chu kỳ cho bệnh nhân COVID-19 bị suy thận.
Bác sĩ Đức cho biết, chưa một ngày nào máy móc được nghỉ.
Hết bệnh nhân này dùng lại đến bệnh nhân khác phải chạy.
Theo bác sĩ Đức, thời điểm êm nhất, Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID-19 đa tầng Tân Bình chỉ còn 350 bệnh nhân với 100 ca nặng.
Còn hiện tại, số ca nặng tăng gấp đôi trong tổng số 850 ca COVID-19 đang điều trị.
Giải thích về tình trạng dồn ứ trên, bác sĩ Đức cho rằng có nhiều lý do.
Thứ nhất, trung tâm hồi sức của các đơn vị chi viện như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức đã rút khỏi thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện thành phố chuyển công năng về hoạt động trong tình hình bình thường mới.
Vì vậy, chỉ còn 7 đơn vị gánh cho toàn thành phố điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng hoặc cần hồi sức.
Thứ hai, theo sự phân công của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, bệnh viện phụ trách nhận bệnh nhân COVID-19 quận Phú Nhuận và quận Tân Bình.
Tuy nhiên, Sở Y tế vẫn linh động điều tiết bệnh từ các cơ sở quá tải chuyển về hoặc trung tâm cấp cứu 115 điều đến, đảm bảo bệnh nhân được điều trị nhanh nhất.
Vì vậy, Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID-19 đa tầng Tân Bình nhận thêm bệnh nhân COVID-19 từ quận Gò Vấp, quận 12, huyện Củ Chi, huyện Hóc Môn, quận Bình Tân.
Bác sĩ Đức nhận định rằng số lượng nhiều, số ca nặng và hồi sức cũng tăng cao.
Ngày 24 tháng 11, bệnh viện này ghi nhận 7 ca tử vong.
Trong đó, 6 trường hợp trên 70 tuổi có nhiều bệnh lý nền.
Một ca 42 tuổi có bệnh nền như xơ gan.
Nhiễm HIV, xuất huyết tiêu hóa.
Đáng chú ý, 4 trên 7 ca tử vong chưa tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Người nhà cho biết bệnh nhân chủ yếu nằm trong nhóm chống chỉ định vì nhiều bệnh nền hoặc người nhà sợ tiêm vaccine gặp sự cố.
Ngoài ra cũng có ý kiến cho rằng người lớn tuổi không đi ra ngoài, khó bị nhiễm bệnh nên đã bỏ qua tiêm chủng.
Vị bác sĩ cũng nói thêm, hầu hết các ca tử vong do chưa tiêm vaccine và kèm theo bệnh lý nền, lớn tuổi.
Bệnh viện dã chiến số 3 ở thành phố Hồ Chí Minh cũng đang căng thẳng vì số lượng bệnh tăng cao, tập trung vào nhóm bệnh nhân nặng, hồi sức.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Võ Đức Hùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Dã chiến số 3 cho biết.
Mỗi ngày số F0 nhẹ xuất viện khoảng 50 đến 60 ca, nhưng số hồi sức nhập vào luôn ở mức 10 ca.
Bác sĩ Hùng cho biết, bệnh viện được thiết kế với công suất khoảng 2.500 giường trong cao điểm dịch bệnh.
Thời điểm này chỉ còn 400 ca Covid-19.
Có đến hơn 50 bệnh nhân bệnh nặng và hồi sức.
Việc theo dõi điều trị cho bệnh nhân hồi sức rất khó khăn và đòi hỏi cần có nhiều nhân lực.
Khát nhân lực tại các bệnh viện COVID-19.
Bác sĩ Hồ Hữu Đức cho biết, với gần 200 bệnh nhân nặng cần hồi sức, trong đó có các bệnh nhân ECMO, lọc máu.
Chỉ có khoảng 12 bác sĩ mỗi tua trực làm nhiệm vụ theo dõi, điều trị thì chắc chắn là bệnh viện sẽ quá tải.
Tương tự với 50 bệnh nhân nặng của Bệnh viện Dã chiến số 3, mỗi tua trực chỉ có 4 bác sĩ và 5 điều dưỡng chăm sóc.
Bác sĩ Võ Đức Hùng cho rằng đáng ngại nhất là tăng bệnh nặng, thiếu nhân lực, việc điều trị hồi sức hiện rất khó khăn.
Do đó, Bệnh viện Dã chiến số 3 nhận bệnh nhân chủ yếu từ Bệnh viện Lê Văn Thịnh hoặc Điều Bàng.
Thành phố Thủ Đức chuyển về, khó có thể nhận thêm từ nơi khác.
Thời điểm trước đó, Bệnh viện Dã chiến số 3 có 180 nhân viên y tế.
Nhưng lúc này chỉ còn khoảng
Bác sĩ điều trị. Riêng bác sĩ Võ Đức Hùng, từ khi bệnh viện hoạt động đến nay đều có mặt 24/7 cùng đồng nghiệp.
Ông chia sẻ, tôi chưa về nhà lần nào, cũng không biết sắp tới sẽ ra sao.
Trước tình hình ca nặng tăng cao nằm ngoài dự tính, Bệnh viện Dã chiến số 3 đã đề xuất Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh tăng cường nhân lực.
Các tình nguyện viên đang tham gia tại đây chủ yếu hỗ trợ nhập liệu và lấy mẫu, do đó không giảm được áp lực điều trị.
Bác sĩ Hùng cho biết.
Anh em y tế cố gắng làm chứ không thể bỏ bệnh nhân được, phải cố thôi.
Trong khi đó, tầng 3 của Bệnh viện Dã chiến điều trị COVID-19 đa tầng Tân Bình, công suất tối đa là 220 giường.
Dù mới nhận 200 bệnh nhưng đã quá tải khi chỉ còn có 51 bác sĩ, 90 điều dưỡng chia ra 3 ca 4 kíp.
Bác sĩ Hồ Hữu Đức phân tích, nhân lực từ trước đến nay chỉ giảm chứ không tăng.
Bệnh viện Thống nhất phụ trách khu tầng 3, bệnh nhân nặng.
Thời gian gần đây, y bác sĩ rút dần để phục hồi công năng, đón bệnh nhân không bị nhiễm Covid-19.
Bên cạnh đó, nhân lực vẫn rải quân ở bệnh viện dã chiến số 8 và số 6 nên không thể điều động thêm về khu đa tầng.
Trước đây, lực lượng tình nguyện viên là nhân viên y tế từ các bệnh viện tư nhân, phòng khám tư nhân đã san sẻ công việc khá hiệu quả.
Khi thành phố Hồ Chí Minh mở cửa hoạt động bình thường mới thì lực lượng này cũng rút đi.
Đây cũng là một lý do khiến nhân lực thêm khan hiếm.
theo nhận định
Theo nhận định của một vị bác sĩ, ông cho rằng nhân lực giảm đi, nhưng bệnh nhân lại đang tăng quá tải.
Lực lượng các y bác sĩ trực là quá mỏng nên không thể nhận hết công sức của khu hồi sức được.
Tại Trung tâm Hồi sức COVID-19, Bệnh viện Trung ương Huế, bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Đình Khoa, Phó Giám đốc trung tâm cho biết.
Hiện lượng bệnh tăng cao ở cả ba tầng.
Nhân lực ở các bệnh viện thành viên hiện đang rút dần.
Do đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường thêm nhân lực từ Bệnh viện Nhân dân 115.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 và Bệnh viện Từ Dũ cho cơ sở này.
Hiện các bác sĩ cũng đang chờ đợi được Bộ Y tế phê duyệt tăng cường vaccine mũi 3 để yên tâm chống dịch.
vì đã tròn 6 tháng kể từ khi hoàn thành mũi tiêm thứ hai.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 24 tháng 11 của Bộ Y tế cho biết.
Có 11.811 ca mắc COVID-19 tại 59 tỉnh, thành phố.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 1.666 ca mắc mới, 77 ca tử vong.
Trên 41.000 F0 cách ly tại nhà.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng cho biết có khoảng gần 14.000 F0 đang điều trị.
Bệnh nặng, phải thở máy xâm lấn, 10 ca ECMO tính đến ngày 22 tháng 11.
Qua phân tích số liệu của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Trong số 1.666 ca mắc mới thì có 1.137 ca được phát hiện qua sàng lọc tại bệnh viện.
Tăng 107 ca so với ngày trước.
Ca được phát hiện tại cộng đồng do các trung tâm.
Y tế lấy mẫu, 362 ca F0 được lấy mẫu sau khi chuyển vào cơ sở cách ly tập trung.
Quận huyện và bệnh viện dã chiến.
Trong số ca mắc mới, thành phố Thủ Đức phát hiện nhiều nhất với 231 ca.
Quận Bình Thạnh 162 ca, quận Tân Phú 139 ca, quận Gò Vấp 111 ca.
Bên cạnh đó, tổng số ca test nhanh dương tính, ca nghi ngờ là 1.923 ca.
Giảm so với ngày hôm trước là 207 ca.
tính đến ngày hôm trước tp hcm đã phát hiện một chín trăm hai mươi ba ca
Có 459.723 ca nhiễm COVID-19 và 17.650 ca tử vong.
Liên quan đến vấn đề tiêm vaccine COVID-19, hôm nay là ngày thứ tư.
Thành phố Hồ Chí Minh tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đối với trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã có 671.846 liều tiêm mũi 1, đạt 95,63%.
Liều tiêm mũi 2, đạt 33,91%, tính trên dân số 12 đến 17 tuổi là 702.563 người.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến tiêm cho trẻ đến hết ngày 28 tháng 11.
Tính đến 7 giờ 30 ngày 24 tháng 11, toàn thành phố đã tiêm được 14,2 triệu liều vaccine COVID-19.
Trong đó có 7,8 triệu liều mũi 1 và 6,3 triệu liều mũi 2.
Trước dịch bệnh Covid-19.
Có diễn biến theo chiều hướng gia tăng, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành văn bản khẩn.
Chỉ đạo các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện thực hiện nghiêm, có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế có văn bản hỏa tốc nhắc các địa phương tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
và dịch bệnh mùa đông xuân, đặc biệt là các bệnh lây truyền qua đường hô hấp.
Đường tiêu hóa, tránh để dịch chồng dịch.
Thưa quý vị, chúng ta có thể thấy tình hình dịch bệnh diễn ra vẫn còn rất phức tạp.
Tuy nhiên, các bác sĩ và đội ngũ nhân viên y tế luôn luôn hết lòng vì bệnh nhân.
dù cho có thiếu nhân lực hay quá tải giường bệnh.
Điều chúng ta nên làm lúc này là tự bảo vệ bản thân trước dịch bệnh.
Bằng cách thực hiện 5K và khai báo y tế.
Những thông tin vừa rồi cũng kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.